Những điểm nhấn của kinh tế Việt Nam năm vừa qua với những thành tiệu rất ấn tượng như tăng trưởng kinh tế đạt 7,0.
Đây là năm thứ hai liên tiếp tăng trưởng kinh tế của Việt Nam đạt trên 7% kể từ năm 2010.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát thấp nhất trong 3 năm qua, công nghiệp chế biến, chế tạo và dịch vụ thị trường.
Đóng vai trò là động lực phát triển kinh tế đất nước. Kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Cơ cấu lao động chuyển dịch theo hướng tích cực, tỷ lệ thất nghiệp, thiếu việc làm giảm dần, thu nhập của người lao động tăng lên.
An sinh xã hội được quan tâm thực hiện, đó là những dấu ấn nổi bật trong thành tựu kinh tế xã hội của chúng ta trong năm
2019. Năm 2019, Việt Nam đạt mức tăng trưởng GDP 7,02% trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược trong khu vực và trên thế giới gia tăng.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Việt Nam hoàn thành tất cả 12 trên 12 chỉ tiêu Quốc hội đã đề.
Ngày 30 tháng 6, Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu chính thức có hiệu lực.
Đây là hiệp định thương mại đầu tư thế hệ mới có quy mô lớn nhất và tiêu chuẩn cao nhất giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Nghị quyết 50 nqtu chỉ rõ, ưu tiên chiến lược của Việt Nam trong thu hút FDI trong giai đoạn tới là các dự án có công nghệ mới, công nghệ cao và công nghệ sạch.
Quản trị hiện đại, có giá trị gia tăng cao, có tác động lan tỏa, kết nối chuỗi sản xuất và cung ứng toàn cầu.
Theo Diễn đàn Kinh tế Thế giới, chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu của Việt Nam đã tăng 10 bậc từ xếp hạng 77 trên 141 của năm 2018 lên 67 trên 141 của năm 2019.
Xuất siêu đạt mức kỷ lục 9,94 tỷ đô la, bội chi ngân sách thấp, lạm phát dưới 3%, đứng ở vị trí thứ 9 toàn cầu.
Kiều hối chuyển về Việt Nam năm.
Nay ước đạt 16,7 tỷ đô la, chiếm 6,4% GDP.
Sau gần 10 năm, chương trình đã thay đổi căn bản toàn diện vùng nông thôn Việt Nam.
Vị thế người nông dân được nâng cao, đời sống được cải thiện rõ nét, sản xuất nông nghiệp được cơ cấu lại theo hướng hiện đại, bền vững.
Một loạt ngân hàng thương mại tăng vốn điều lệ nhằm bảo đảm tỷ lệ an toàn vốn theo quy định của Ngân hàng Nhà nước tại Thông tư 41/2016 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1.
Một loạt các hãng hàng không như Bamboo Airways, Kite Air, Vietjet Airways ra đời, mở ra một cuộc cạnh tranh giành thị phần nội địa giữa các hãng hàng không.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 52 về một số chủ trương chính sách tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nghị quyết ra đời thể hiện Việt Nam chủ động tích cực tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, xác định đây là nhiệm vụ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông là công trình quốc gia ưu tiên đầu tư trong giai đoạn 2017 đến năm 2020 đã được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư với tổng vốn 118,716 tỷ đồng.
Dẫu còn nhiều thách thức khó khăn, song trên nền tích cực của năm 2019 và những hoạt động chỉ đạo rất mạnh mẽ quyết liệt của chính phủ ngay từ những tháng cuối năm 2019 trong chuẩn bị khởi động cỗ máy kinh tế hai nghìn.
Chúng ta kỳ vọng nền kinh tế năm nay sẽ tiếp tục gặt hái những kết quả.